Cho nhiều người thương vong. Vừa qua, anh Phạm Văn Hy, 36 tuổi, trú tại thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, cùng vợ đốt thực bì chuẩn bị trồng keo.
Lúc này gió lớn kết hợp với thời tiết nắng nóng, ngọn lửa bùng lên dữ dội và cháy lan khiến anh Hy kiệt sức, ngạt khói ngất tại chỗ.
Anh Hy được đưa đi cấp cứu nhưng do ngạt khói quá nặng nên đã tử vong.
Liên tiếp một tháng qua, trên địa bàn huyện Ba Tơ xảy ra hai vụ đốt thực bì rừng trồng làm hai người tử vong.
Người dân cũng nhận thức được cái sự nguy hiểm, nhất là trong cái việc mà đốt rừng là có thể xảy ra đến cái tính mạng, tài sản của người dân.
Hiện nay các chủ rừng chủ quan dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn nếu xử lý thực bì bằng lửa không đảm bảo quy trình.
Thực tế đã chứng minh có nhiều trường hợp cháy rừng, thiệt hại tài sản, thậm chí chết người do đốt thực bì trong thời tiết nắng nóng, gió to, không kiểm soát được mức độ an toàn, không báo cho kiểm lâm và chính quyền địa phương để có phương án ứng phó.
Bà con phát nương làm rẫy rồi xử lý có cái thực bì thì mình cũng tuyên truyền hướng dẫn người dân là phải lòng.
Ừ. Xử lý đâu đó rồi bắt đầu là khi đốt, đốt là phải thông báo trước, là phải có lực lượng ứng trực để đốt rẫy.
Do nắng nóng trên diện rộng kéo dài nên trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra không ít vụ cháy rừng.
Hiện nay người dân tranh thủ khai thác, bán và tiến hành thu dọn xử lý thực bì để bước vào vụ trồng mới.
Tuy nhiên, do thiếu kiến thức trong phòng chống cháy rừng, không ít người dân thu dọn thực bì rồi tự đốt theo thói quen, dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại cả về người và tài sản.
Nếu mà có sử dụng lửa để xử lý thực bì sau khai thác thì thực bì cũng phải gom lại và đốt có kiểm soát.
Và đặc biệt là đối với khi mà thời tiết hanh khô ở cấp dự báo cháy rừng mà từ cấp 3 trở lên thì đặc biệt là không sử dụng lửa để xử lý thực bì.
Hiện lực lượng kiểm lâm tăng cường tuần tra, kiểm tra các khu vực trọng điểm có nguy cơ cháy cao.
Không cho đốt thực bì khi các chủ rừng không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện ứng cứu kịp thời khi có cháy xảy ra.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cấp xã cần tăng cường tuyên truyền đến người dân, chủ rừng trong nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy rừng.
Trộm cắp tôm hùm của người khác trị giá 70 triệu đồng.
Hai đối tượng Nguyễn Chí Thân và Nguyễn Chí Mật vừa bị công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Vào tối ngày 22 tháng 6.
Hai đối tượng rủ nhau đi đánh lưới ở khu vực biển Xuân Phương, thị xã Sông Cầu.
Tuy nhiên sau đó Thân và Mật phát hiện bè nuôi tôm hùm của ông Lưu Đình Thanh không có người trông coi nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Cả hai đã dùng kéo cắt ba lồng nuôi, bắt gần 1.300 con tôm hùm xanh trị giá hơn 70 triệu đồng.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của hai đối tượng đã bị quần chúng nhân dân và lực lượng công an phát hiện bắt giữ.